Quý vị thân mến, Bắc Bộ sau vài ngày mưa mát giảm nhiệt độ thì lại đón những ngày nắng nóng gay gắt lên tới 35 36 độ C.
Vâng thưa quý vị, mưa nhiều thì tương đối cản trở giao thông đi lại và tuy nhiên thì ai cũng mong mưa để cho những ngày hè trở nên dịu mát hơn.
Và quay trở lại với hình thái thời tiết tăng nắng, tăng nhiệt như vậy thì quý vị có thể ra khỏi nhà sớm hơn để đi làm và đi học, tránh di chuyển vào khung giờ trưa.
Và đây là khoảng thời gian mà thời tiết oi bức, dễ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Khác với Bắc Bộ và Trung Bộ, Tây Nguyên Nam Bộ thì lại đang mùa mưa, mưa chủ yếu về chiều.
Việc di chuyển vào khung giờ tan tầm thì quý vị cần đặc biệt lưu ý, tránh các cung đường dễ bị ngập và khi giông lốc thì lập tức tìm nơi tránh trú.
Chúng ta không nên đứng dưới gốc cây to hay là những nơi có nhiều biển hiệu treo tạm bợ lỏng lẻo không đảm bảo an toàn.
Vâng, đó là một vài lưu ý nhỏ trong mở đầu của chương trình ngày hôm nay.
Bằng nhiệt độ chi tiết từng tỉnh thành chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau.